bộ lao động năm hai nghìn mười chín quy định làm thêm không quá ba trăm linh giờ một năm trong một số ngành nghề công việc
hoặc trường hợp nhất định theo khoản ba điều một trăm linh bảy
Việc hoặc trường hợp nhất định theo khoản 3 điều 107. Việc tăng thời gian làm thêm lên quá 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến sức khỏe của người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt, đây còn là vấn đề có nhiều ý kiến khác nhau.
Vì vậy, đề xuất nâng giới hạn giờ làm thêm này sẽ tiếp tục được nghiên cứu tổng hợp.
Trong quá trình đánh giá việc thực hiện Bộ luật Lao động hai nghìn mười năm.
Cân nhắc từng ngành nghề.
Đại diện cơ quan thẩm tra tờ trình, chủ nhiệm Ủy ban xã hội Nguyễn Thúy Anh cho biết.
Thường trực Ubnd xã hội nhất trí với chính phủ sự cần thiết mở rộng các ngành nghề công việc.
Được áp dụng tối đa làm thêm 300 giờ một năm.
Thường trực Ubnd xã hội thấy rằng việc áp dụng mức trần 300 giờ cho tất cả các ngành nghề, công việc là quá rộng.
Để đảm bảo sức khỏe, an toàn lao động cho người lao động.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị cơ quan soạn thảo rà soát các đối tượng.
Và giả soát các ngành nghề, công việc.
Trường hợp khác mà việc tăng mức trần thời giờ làm thêm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Không đáp ứng được yêu cầu làm việc để quy định theo hướng loại trừ.
Các đối tượng không áp dụng mức trần 300 giờ làm thêm trong năm.
Mặt khác, đa số ý kiến Thường trực Ủy ban xã hội, các ý kiến tham gia thẩm tra của Hội đồng dân tộc.
Và các ủy ban cho rằng nâng giới hạn về thời giờ làm thêm trong tháng.
Không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ là chưa có đầy đủ cơ sở khoa học.
Việc tăng này là quá cao, tăng 180% so với quy định tại Bộ luật Lao động năm 2019.
Và tăng 240% so với Bộ Luật Lao động năm 2012 quy định 30 giờ.
Tương ứng với 9 ngày làm việc bình thường, bà Nguyễn Thúy Anh nói.
Vì vậy, Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chỉ nâng mức trần thời gian làm thêm.
theo tháng lên một trăm năm mươi tương ứng từ bốn mươi giờ làm thêm trong tháng
Tương ứng từ 40 giờ lên 60 giờ và chỉ áp dụng đối với đối tượng đã được quy định.
Mức trần làm thêm trong năm là 300 giờ.
Về thời hạn áp dụng, đa phần các ý kiến đều cho rằng chỉ nên áp dụng trong một thời gian ngắn.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chính phủ cần nghiên cứu quy định về việc giới hạn số tháng.
Liên tục được áp dụng mức trần tối đa 2 hoặc 3 tháng.
Như vậy, việc tăng thời gian làm thêm lên trên mốc 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến vấn đề.
Sức khỏe người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt đây là vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Do vậy, cần phải nghiên cứu thận trọng về giới hạn giờ làm thêm.